Sau một buổi sáng trực tiếp chia sẻ, giải đáp tâm tư, nguyện vọng của người nông dân trong cuộc đối thoại chưa từng có.
Với hơn 500 đại diện của hơn 10 triệu hội viên Hội Nông dân Việt Nam.
Chiều ngày 9 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc làm việc với cán bộ chủ chốt tỉnh Hải Dương.
Địa phương nằm trong tam giác kinh tế trọng điểm phía Bắc Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá cao thành tích phát triển kinh tế xã hội thời gian qua của tỉnh Hải Dương.
Tuy nhiên, sự phát triển này còn dưới mức tiềm năng. Tỉnh không những không phát huy được tiềm năng trí tuệ này.
Mà còn mất đi các lợi thế. Thủ tướng đề nghị Hải Dương cần có quyết tâm chính trị cao hơn.
Cần có ước mơ cao hơn, khát vọng mạnh mẽ hơn. Thứ nhất là tái cơ cấu lại các khu cụm công nghiệp. Hiện nay khu cụm công nghiệp quá nhiều nhưng mà chưa có những ấn tượng để phát triển. Các cụm này không có chính sách chế độ gì, họ ảnh hưởng môi trường.

Ngay trong cái dịp đề nghị này, chọn công trình ưu tiên, còn lại xã hội hóa mạnh mẽ nguồn lực thế nào.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh Hải Dương cần phải chuyển dịch cơ cấu kinh tế để phát triển bền vững.
Phải thúc đẩy đô thị hóa cả về số lượng và chất lượng.
Coi đô thị hóa là động lực quan trọng để đẩy mạnh tăng trưởng và chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Hải Dương cũng cần phải tham gia vào chuỗi giá trị du lịch khu vực thông qua các danh thắng và đặc sản của địa phương.
Cần chú ý gia cường các nền tảng xã hội thể hiện qua bảo đảm trật tự xã hội.
Giải quyết các mâu thuẫn xã hội, không để phát sinh tiêu cực, phức tạp, quan tâm đến đời sống vật chất, tinh thần của người dân.